Với chương trình Câu chuyện hội nhập. Thưa quý vị, để có nhiều tài năng trong các lĩnh vực khoa học và kỹ thuật,
Phục vụ cho sự phát triển toàn diện của nền kinh tế và cộng đồng xã hội trong thời kỳ mới.
Ngay từ lúc này, cần thiết phải khơi dậy và nuôi dưỡng trong thế hệ trẻ.
Đặc biệt là các em nhỏ, niềm đam mê dành cho khoa học, sự chủ động sáng tạo và tinh thần học đi đôi với hành.
Việc hình thành những câu lạc bộ STEM trong nhà trường chính là một trong những hoạt động thiết thực và hiệu quả.
Hướng các em tới những giá trị tốt đẹp này.
Cùng bàn luận về chủ đề trên trong chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay.
Chúng tôi đã mời đến trường quay ông Đỗ Hoàng Sơn, Giám đốc Công ty Cổ phần Văn hóa Giáo dục Long Minh.
Đại diện của Liên minh STEM.
Việt Nam. Vâng, xin được cảm ơn ông đã dành thời gian cho chúng tôi ngày hôm nay.
Trước hết xin được mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự mà chúng tôi đã thực hiện liên quan đến chủ đề của chương trình.
Vẫn là toán học, vẫn là khoa học, công nghệ và kỹ thuật.
Nhưng không còn là những môn học khô khan khó tiếp thu.
Trái lại là những thí nghiệm đầy màu sắc, sinh động và trực quan.
Của các em là các em là người có thể nắm được đúng bản chất các vấn đề khoa học và dùng khoa học để thay đổi cuộc sống.
Tuy nhiên, đối với các thầy cô cũng có nhiều khó khăn khi triển khai câu lạc bộ STEM trong trường học.
Bởi không còn là một môn học độc lập mà là sự tích hợp của các lĩnh vực khoa học, công nghệ, kỹ thuật và toán học.
Điều này đòi hỏi người giáo viên phải không ngừng trau dồi kiến thức cho mình. Trong quá trình triển khai phương pháp này lúc đầu thì là.
Cũng gặp nhiều khó khăn bởi vì là mỗi một giáo viên chúng tôi thì hiện từ trước đến nay được đào tạo chỉ chuyên sâu về một môn. Đấy, như vậy vậy là giáo viên chúng tôi cũng phải tìm tòi, cũng phải nghiên cứu học hỏi rất là nhiều ở các bộ môn khác. Bên cạnh đó là thời gian giảng dạy trên lớp, rồi ngoài đó lại có phải dành thời gian để hướng dẫn.
các em hãy subscribe cho kênh ghiền mì gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Đầu là có thật. Tuy nhiên thì trong một khoảng thời gian ngắn thôi thì các thầy cô cũng sẽ vượt qua và các thầy cô cũng có thể cung cấp và đem lại cho con nhiều những cái trải nghiệm mới. Dù mới chỉ được triển khai tại một số trường học vài năm gần đây.
Nhưng những câu lạc bộ STEM đang đóng vai trò không nhỏ trong việc giúp học sinh xây dựng tác phong nghiên cứu.
Thái độ khoa học, tính chủ động và sáng tạo là những phẩm chất tốt.
Cần thiết cho công việc, cho dù làm nghề gì và trong lĩnh vực nào.
Chính bởi vậy, việc xây dựng và sớm nhân rộng các câu lạc bộ STEM trong trường học.
Là một phần quan trọng trong sự nghiệp phát triển nguồn nhân lực chất lượng, phục.
Nền khoa học công nghệ trong tương lai và cần sự nỗ lực của cả những người làm quản lý.
Vâng, thưa ông, qua phóng sự vừa rồi chúng ta cũng thấy một cái khung cảnh rất là sinh động.
Trong một buổi sinh hoạt câu lạc bộ STEM ở một trường học.
Cá nhân ông là một người đã gắn bó với cái mô hình câu lạc bộ STEM thì ông nhận thấy như thế nào?
Về cái sự khác biệt cũng như là cái sự hứng thú của các em học sinh trước và sau khi tham gia những câu lạc bộ như là STEM ạ?
Tôi nghĩ rằng là trước đây thì các bạn trẻ không được mó tay vào trực tiếp làm.
Và tinh thần của STEM là learning by doing, tức là học thông qua làm.
Và cái làm là các bạn ấy tạo ra những cái sản phẩm của chính mình.
Và cái đấy là cái điều mà qua ánh mắt thì nhìn thấy các bạn đầy hứng thú.
Vậy thì hiệu quả mà những cái mô hình như là câu lạc bộ STEM tại các trường học mang lại là gì?
Tôi nghĩ là cái STEM có thể cho các học sinh rất nhiều thứ.
Nhưng mà đặc biệt cần nhấn mạnh là lao động.
Hiện nay thì cái điều kiện để cho học sinh ở cả thành phố lẫn nông thôn tham gia vào cái việc lao động.
Thì không có nhiều cơ hội.
Và cái việc mà lao động và sử dụng kiến thức của khoa học, của công nghệ, của kỹ thuật và toán học.
Để sáng tạo, để làm ra những cái sản phẩm phục vụ cái mục tiêu mà gần gũi với mình.
Ví dụ như là để chơi, để nghịch, rồi có thể làm được cái gì đấy to tát hơn.
Thì đấy là cái mà STEM mang lại.
Vậy thì những cái yếu tố như thế nào là yếu tố cần và đủ để có thể hình thành câu lạc bộ như là STEM?
trong các cái môi trường trường học tại việt nam ạ
Hiện nay thì cái việc phát triển STEM ở Việt Nam thì bắt đầu nhích lên và ngày càng tốt lên rất nhiều.
Chúng tôi thì có một số cái kinh nghiệm.
Trước hết thì để mà phát triển được STEM thì chúng ta phải triển khai được tốt văn hóa.
Là chỗ nào mà ngay cả đọc còn không muốn đọc thì cái ý thức để mà nâng cao dân trí cũng như là tìm tòi tri thức ở cái tầm cao hơn ấy là nó sẽ không được đề cao.
Hiện nay thì Bộ Giáo dục Đào tạo trong 2 năm vừa qua đã giao STEM thành nhiệm vụ của trường trung học.
Cái đấy là một cái bước tiến rất là quan trọng.
Về phía Bộ Khoa học Công nghệ thì chúng tôi cùng với lại Liên minh STEM đã.

Tuy nhiên là hiện nay để triển khai ở trong cái môi trường trường học là cái ý thức của các.

Nếu như mà phòng giáo dục tiến hành tập huấn giáo viên.
Đặt mục tiêu cho các trường.
Và tiến hành các cái biện pháp quản lý.
Nó sâu sát để triển khai cái nhiệm vụ năm học liên quan đến giáo dục STEM.
Thì cái yếu tố thành công sẽ rất cao.
Và nếu mà ban giám hiệu cùng với phòng giáo dục quyết tâm chọn ra những cái giáo viên mà xuất sắc nhất.
Có cái khả năng tự học tốt mà để triển khai giáo dục STEM.
Thì nó sẽ tạo ra được cái chuyển động.
Và những cái cú hích như vậy nó sẽ làm cho STEM nhích từ cái chỗ không có gì.
Chuyển sang là có một cái gì đấy.
Và cái tiêu chuẩn giáo dục đấy qua 1 năm, 2 năm.
Thì nó sẽ tạo ra một cái sự bùng phát.
Và nó sẽ có thể lan tỏa được cho cả một cái khu vực dân cư khá là lớn.
Vậy thì giữa những cái trường mà có những câu lạc bộ STEM.
Và những cái môi trường mà chưa hình thành được một câu lạc bộ như STEM.
Thì không biết là có cái khoảng cách chênh lệch nào không trong việc giảng dạy.
Cũng như là đưa kiến thức đến cho học sinh.
Tất nhiên là khoảng cách và cái sự chênh lệch nó cũng có.
Thì nếu mà nói một cách định tính.
Thì chúng ta sẽ thấy rằng là.
Cái việc mà các cái ngôi trường mà chưa đưa được văn hóa đọc, chưa đưa được STEM vào.
Thì có nghĩa rằng là cái.
Đứng đầu còn đang rất là cẩn trọng.
Nếu mà nói một cách nhẹ nhàng.
Còn thực ra là như thế tức là còn đang chưa bắt nhịp được với lại cái nhiệm vụ năm học.
Mà theo cái tinh thần tương đối là đổi mới và cấp tiến.
Thế thì khi mà đã chưa có một cái thái độ mà rõ ràng đối với cái yêu cầu đổi mới.
Thì như thế tức là học sinh và phụ huynh học sinh cũng phải chịu thiệt thòi một chút.
Vâng, vậy thì đối với những cái ngôi trường ở vùng sâu vùng xa với điều kiện vật chất.
trang thiết bị còn hạn chế được không
Chế thì không biết là những cái mô hình như câu lạc bộ STEM có thể được triển khai thành công hay không?
Và đâu là những cái yếu tố để giúp cho họ vượt qua được khó khăn và triển khai được những cái mô hình như là câu lạc bộ STEM ạ?
STEM thì rất là gần gũi.
STEM là rẻ tiền, không đắt tiền, không tốn kém, không dành cho phải cho nhà giàu.
Cũng không phải dành cho môi trường trung lưu trí thức.
Và cũng không phải xa vời tít tận nước Mỹ.
STEM cũng không khó về mặt khoa học, công nghệ, kỹ thuật hay toán.
STEM là rất gần gũi và có thể làm được ở trường làng.
Chúng tôi có thể là làm tốt hơn ở cái trường hàng đầu của Hà Nội nếu như muốn.
Có nhiều trường là đã làm được những cái sản phẩm rất là tốt.
Sử dụng cái mà trong làng STEM gọi là STEM tái chế.
Tức là STEM sử dụng vật liệu tái chế.
Để cho học sinh làm ra các sản phẩm từ bìa, từ vỏ chai, vỏ lọ, từ băng dính.
Và để làm ra tên lửa, làm ra máy bay, làm ra tàu ngầm.
Tôi còn nhớ là năm hai nghìn.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo khi đó là ông Phạm Vũ Luận.
Xuống thăm cái trường ở Thái Thụy.
Và đã được một học sinh tiểu học tặng cho một cái tàu thủy.
Làm bằng vỏ lon bia.
Và chính cái câu chuyện đấy.
Và chính cái hình ảnh đấy đã là làm cho Bộ trưởng Phạm Vũ Luận.
Khi đó là rất xúc động.
Và ông về ông thấy rằng là.
STEM là.
Triển khai ở trong điều kiện trường làng là hoàn toàn là hiện thực.
Khả thi, vâng.
Vâng, thêm một cái băn khoăn nữa.
Mà một số giáo viên cũng đã chia sẻ trong phóng sự.
Ở phần đầu của chương trình của chúng tôi.
Dường như là việc vận hành những câu lạc bộ STEM.
Hoặc là đưa STEM vào giảng dạy theo hình thức mới.
Cũng tạo nên những cái áp lực không nhỏ đối với giáo viên.
Bởi vì không phải giáo viên nào cũng sẽ có khả năng.
Tích hợp các cái kiến thức thuộc các cái bộ môn khác nhau.
ông chia sẻ như thế nào về điều này ạ
Thực ra thì ở trong cái giáo dục STEM.
Thì chúng ta nhắc lại một chút là.
STEM là khoa học, công nghệ, kỹ thuật.
Và toán học được dạy một tích hợp liên môn.
Và học thông qua thực hành.
Ở đây thì đối với bậc phổ thông.
Thì nghe thì có vẻ là khó khăn.
Nhưng mà thật sự ra thì.
Khi mà chúng ta làm bất kỳ một cái sản phẩm nào.
Cho nó chạy được, cho nó chuyển động được.
Cho nó nhìn thấy được.
Thì thực ra đấy đã là tích hợp liên môn rồi.
Đã là có khoa học, có công nghệ, có kỹ thuật và toán.

Khi mà ban giám hiệu của các trường.
Đã để tâm tới việc triển khai STEM.
Thì những người mà như là hiệu trưởng, hiệu phó.
Người ta đều có kinh nghiệm.
Và người ta sẽ chọn được giáo viên.
Là những người có cái kiến thức.
Có khả năng tích hợp.
Có thể các thầy giáo dạy vật lý.
Thì thường là sẽ biết về toán.
Và biết về hóa, biết về sinh.
Thực ra kiến thức phổ thông thì nó cũng không quá là khó.
Đối với lại tầm của các thầy.
Cho nên là nếu khi cần thì các thầy có thể.

Được biết là trong những năm qua thì.
Cá nhân ông cũng như là những cái cộng sự của mình.
Trong Liên minh STEM Việt Nam cũng đã.
Rất là kỳ công khi mà đi đến nhiều trường học.
Trong khắp cả nước để có thể chia sẻ.
Đối với cái mô hình STEM.
Điều gì khiến cho ông và các cộng sự của mình có thể làm được điều đó?
Liên minh STEM của chúng tôi.
Thì thực chất là một cái tổ chức tự nguyện.
Tự nguyện cống hiến.
Để triển khai cái.
Ngày hội STEM.
Và các sự kiện STEM.
Theo cái tiếng gọi của.
Tạp chí Tia Sáng.
Đại diện cho Bộ Khoa học Công nghệ.
Trong những cái thời gian gần đây thì Liên minh STEM.
Chủ yếu là.
Làm đào tạo tập huấn giáo viên.
Cho cả một huyện.
Ở đây có một cái điều.
Rất là thú vị.
Khi với một huyện thì bao giờ vẫn có độ khoảng.
Từ 50 trường.
Cho đến 90 trường.
Và luôn luôn có 20.
Số trường.
Là có cái khát vọng.
Rất là mạnh mẽ.
Để đổi mới.
Luôn luôn ở bất kỳ cái huyện nào cũng như thế.
Khi mà tập huấn cho cả một huyện như vậy.
Chúng ta sẽ có được.
Từ 10 đến 20 trường.
Là có được cái câu lạc bộ.
Nó sẽ khá là tốt.
Và từ đấy nó sẽ tạo ra.
Cái tiêu chuẩn giáo dục của cả cái vùng đấy.
Nó thay đổi.
Và cái niềm vui thì.
Cũng rất là đơn giản.
Đi hướng dẫn về STEM.
cả một cái huyện này
Một cái môi trường mà.
Được nghịch cái việc làm ra sản phẩm.
Vâng, nó năng động hơn.
Và nó môi trường nó vui.
Vào môi trường đấy.
Môi trường rất rất nhiều người là.
Nhiệt huyết đam mê.
Và có cái tinh thần cống hiến rất là cao.
Hy vọng rằng trong thời gian tới.
Chúng ta sẽ nhận thấy nhiều khu vực hơn.
Nhiều vùng miền ở Việt Nam hơn.
Có thêm được nhiều những cái ngôi trường.
Ứng dụng được các cái mô hình như là.
Câu lạc bộ STEM một cách hiệu quả.
Để kiến thức đến được gần hơn với các em.
Và các em cảm nhận được kiến thức thực tế và gần gũi hơn.
Và một lần nữa thì xin được cảm ơn ông đã dành thời gian.
Chia sẻ với chương trình. Xin cảm ơn.
Thưa quý vị, không thể phủ nhận.
Câu lạc bộ STEM dù mới chỉ là hoạt động ngoại khóa.
Nhưng luôn song hành với tiến trình phát triển.
Của giáo dục nói riêng.
Và sự nghiệp khoa học nói chung.
Khi nhận được sự ủng hộ từ phía gia đình.
Nhà trường và đặc biệt là các bộ ban ngành.
Trong việc xây dựng những cơ chế.
Chính sách cho STEM.
Thì Việt Nam có thể tin tưởng vào một thế hệ nhân lực mới.
Giàu trí tuệ và tính chủ động.
Đáp ứng chuẩn toàn cầu.
Chúng tôi sẽ tiếp tục chủ đề này.
Trong chương trình Câu chuyện hội nhập tới.
Mời quý vị cùng quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.